Thời điểm cuối năm cũng là lúc nhu cầu vận chuyển hàng hóa bước vào giai đoạn cao điểm, nên tình trạng phương tiện chở quá tải trọng diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Để kiểm soát chặt chẽ tình hình này, ngành giao thông vận tải tỉnh Quảng Bình đã đẩy mạnh các giải pháp tăng cường xử lý phương tiện vận tải vi phạm chở quá tải trọng nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có nhiều tuyến đường quốc lộ nên mật độ lưu thông của các phương tiện vận tải khá lớn.
Ngoài ra tỉnh Quảng Bình còn có 3 cảng biển, 17 ga đường sắt cùng với nhiều mỏ vật liệu xây dựng, nhà máy xi măng nên tình trạng xe chở quá tải trọng diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa thanh tra Sở Giao thông tỉnh với các ban ngành địa phương trong công tác tuyên truyền cũng như đẩy mạnh tuần tra kiểm soát đã khiến lượng phương tiện quá khổ, quá tải trong thời gian qua giảm đi đáng kể.

Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình đã kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính 1.236 trường hợp với tổng số tiền hơn 3,9 tỷ đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 133 trường hợp. Để tiếp tục đảm bảo thực hiện công tác kiểm soát tải trọng xe và đảm bảo.

thanh tra sở giao thông vận tải tỉnh quảng bình đã kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính một hai trăm ba mươi sáu trường hợp với tổng số tiền hơn ba chín tỷ đồng tước quyền sử dụng giấy phạm hành chính một hai trăm ba mươi sáu trường hợp